Trong nhiều năm trở lại đây, mô hình trường học bán trú tại các tỉnh vùng cao đã phát huy nhiều hiệu quả.
Trước đây, khi chưa có mô hình này, hàng ngày các em học sinh vẫn phải lặn lội cả chục cây số đến trường học con chữ.
Gây khó khăn không nhỏ đến việc dạy và học.
Nhưng cho đến nay, hầu hết các trường ở vùng cao trên khắp cả nước đã lập mô hình bán trú.
Tạo điều kiện cho con em đồng bào các dân tộc được học tập, sinh hoạt trong môi trường tốt nhất.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Cạn.
Đây là một bữa cơm trưa của học sinh ở trường bán trú trung học cơ sở Nhạn Môn.
Có cơm, có rau, có thịt.
Bữa cơm hôm nay được các thầy cô chuẩn bị chu đáo hơn bởi các em đang bắt đầu cho thời gian thi cuối kỳ.
Là một trong những đơn vị đầu tiên của huyện Bắc Nẵm thực hiện mô hình trường bán trú.
Nên tỷ lệ học sinh ở bán trú tại trường trung học cơ sở Nhạn Môn khá cao.
Để khuyến khích con em đồng bào dân tộc thiểu số đến trường.
Huyện Bắc Nẵm đã đưa ra giải pháp xây dựng nhà bán trú.
Sau gần 2 năm đi vào hoạt động, mô hình đã cho thấy những hiệu quả rõ rệt.
Giúp con em đồng bào tại xã vùng cao có điều kiện học tập tốt hơn.
Giảm thiểu tình trạng học sinh bỏ học.
Cháu học ở đây cháu rất là vui, không bị đi đường xa.
Và được các thầy cô chăm sóc học tập, cháu học ở đây rất là vui.
Khi mà các em đến ở bán trú tại trường.
Thì ngoài cái giờ học chính khóa ở trên lớp.
Thì giờ tự học của các em học sinh bán trú.
Thì đều có các thầy cô quản lý.
Và giúp đỡ hướng dẫn các em tự học.
Nên là hiệu quả giáo dục mang lại là tương đối cao.
Trước đây, do địa hình và giao thông đi lại khó khăn.
Hầu như năm nào các trường trên địa bàn cũng có học sinh bỏ học.
Đặc biệt sau Tết Nguyên đán, có lớp học sinh bỏ học đến 1/3.
Nhưng từ khi thực hiện mô hình trường bán chú.
Các em ở bán chú đều tham gia đầy đủ các buổi học.
Học lực của các em cũng được nâng lên rõ rệt.
Hàng ngày, giờ giấc học tập, sinh hoạt của các em được quản lý chặt chẽ.
Sinh, an ninh trật tự được đảm bảo.
Nhờ đó, không chỉ chất lượng học tập.
Mà cả kỹ năng sống, thói quen sinh hoạt của học sinh cũng được cải thiện.
Hiện nay thì cái số học sinh bỏ học của chúng tôi đã giảm đáng kể.
Bên cạnh đó thì chất lượng giáo dục cũng được nâng lên.
Vì rằng học sinh từ chỗ học một buổi trên ngày.
Thì hiện nay các em học sinh ở trường bán trú đã được tổ chức học 3 buổi trên một ngày.
Trong đó buổi sáng, buổi chiều là học chính khóa ở trên lớp.
Còn buổi tối là các em tự học trên lớp.
Dưới sự quản lý và hướng dẫn của thầy cô giáo.
Trong quá trình thực hiện thì chúng tôi thực hiện cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Mà hai cái khó khăn lớn nhất phải kể đến.
Thứ nhất đó là cái cơ sở vật chất.
Thì hiện tại thì cơ sở vật chất của trường thì chưa đáp ứng cái công tác bán trú.
Và cái thứ hai nữa đó là về công tác quản lý học sinh ngoài giờ tự học, ngoài giờ học trên lớp.
Thì các em học sinh bán trú thì ngoài giờ học trên lớp thì còn có giờ tự học này.
Và ngoài giờ tự học trên lớp thì các em ở phòng thì giáo viên sẽ phải quản lý.
Các em. Như vậy thì có nghĩa là các giáo viên của nhà trường thì ngoài cái công việc giảng dạy.
Thì giáo viên còn phải kiêm nhiệm thêm công tác quản lý học sinh bán trú.
Từ thực tế Pác Nặm có thể thấy rằng nhu cầu nhà bán trú dân nuôi trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn còn nhiều.
Nhưng do điều kiện kinh tế của nhân dân còn khó khăn và tỉnh chưa có chương trình, giải pháp chung.
Nên đến nay, học sinh được ở trong những ngôi nhà bán trú được xây dựng kiên cố còn chiếm tỷ lệ thấp.
Do đó, tỉnh Bắc Kạn cần ra soát nhu cầu thực tế.
Xây dựng chương trình cụ thể, huy động các nguồn lực của xã hội cùng với nguồn vốn từ ngân sách đầu tư.
Xây dựng nhà bán chú dân nuôi ở những nơi có nhu cầu để góp phần phát triển giáo dục trên địa bàn.